Bộ Y tế thông tin về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận một trường hợp là hành khách trên chuyến bay QH 9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Khi về đến sân bay Nội Bài vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2021, hành khách có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hành khách đã được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly cho ca nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và được cách ly phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú.
Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính.
Với yếu tố dịch tễ của bệnh nhân là hành khách trở về từ Anh Quốc ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2 nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới.
Sử dụng công nghệ Oxford Nanopore ONT. Kết quả là nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2021, bệnh viện tiếp tục tiến hành lấy mẫu giải trình tự lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen của bệnh nhân cho thấy bệnh nhân đã nhiễm biến chủng Omicron và đây là trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam.
Là người nhập cảnh đã được cách ly quản lý kịp thời ngay sau khi nhập cảnh.
Và trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Hà Nội hiện có hơn 20 F đang điều trị.
Ngày 27 tháng 12, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành kế hoạch ứng phó với biến chủng mới của SARS-CoV-2, chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp gồm tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc biến thể Omicron tại địa bàn dân cư, cơ quan, xí nghiệp, doanh nghiệp.
Tổ chức giám sát bằng xét nghiệm nhằm phát hiện sớm nhất các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tăng cường cập nhật thông tin liên tục trên thế giới về biến thể Omicron để có đánh giá đúng mức về sự nguy hiểm.
Chuẩn bị các biện pháp phòng ngừa, can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp hiệu quả.
Triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Kiện toàn, triển khai đồng bộ hệ thống phòng chống dịch từ cấp thành phố đến cấp quận, huyện, thị xã và xã phường, thị trấn.
Ứng phó linh hoạt tùy thuộc theo cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Tiếp tục triển khai đầy đủ và hiệu quả các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng bệnh không đặc hiệu như tuân thủ thông điệp 5K.
Đảm bảo an toàn cho các cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở kinh doanh sản xuất và khu vực tập trung đông người.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Sở Y tế Hà Nội cần phối hợp với các cơ quan liên quan tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Tổ chức giám sát người nhập cảnh tại sân bay quốc tế Nội Bài theo đúng quy định.
Tăng cường giám sát để phát hiện và tổ chức cách ly kịp thời các trường hợp người nhập cảnh có triệu chứng sốt.
Ho, đặc biệt là các hành khách hoặc chuyến bay đến về từ các quốc gia ghi nhận ca bệnh mắc biến chủng.
Sáng nay ngày 28 tháng 12, tiếp tục phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Cùng 6 bị cáo khác trong vụ án can thiệp trái pháp luật, tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Khai tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Tứ, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội cho rằng.
Thành phố Hà Nội chưa có cơ sở dữ liệu dùng chung đã yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư lựa chọn công nghệ số hóa.

Dữ liệu doanh nghiệp đảm bảo tích hợp với hệ thống chung của thành phố.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Văn Tứ khai, ngày 25 tháng 5 năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có thông báo số 145.
Về kết luận của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố tại cuộc họp giao ban chuyên đề về công nghệ thông tin.
Trong đó có nội dung Sở Kế hoạch và Đầu tư lựa chọn công nghệ số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp.
Đảm bảo tích hợp với hệ thống chung của thành phố.
Tuy nhiên, trên thực tế, vào thời điểm đó chưa có hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố.
Song bị cáo Trung lại yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư lựa chọn công nghệ để tích hợp được với hệ thống này.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội đã có văn bản số 641 gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội lúc đó là Nguyễn Đức Trung.
Trong đó trình bày về việc để tích hợp cơ sở dữ liệu về doanh nghiệp và hộ kinh doanh vào hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố.
Sở Kế hoạch và Đầu tư đã xây dựng hệ thống phần mềm quản lý toàn bộ các doanh nghiệp và hộ kinh doanh cá thể trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để lưu trữ tài liệu đã scan với mục đích đáp ứng được yêu cầu tích hợp vào hệ thống cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố khi được xây dựng.
Mặt khác, tại văn bản số 79 ngày 12 tháng 1 năm 2021 của Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội xác định.
Sở Thông tin và Truyền thông đang trong quá trình rà soát để trình Ủy ban nhân dân thành phố ban hành quy định theo Nghị định số 47.
Ngày 9 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ nên thành phố Hà Nội chưa hình thành cơ sở dữ liệu dùng chung.
Sau nhiều lần hoãn xét xử, sáng nay ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần 2.
Đối với hai bị cáo Nguyễn Văn Lẫm, tên gọi khác là Lâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết và vợ là Phạm Thị Quyết.
Cùng chú tại tổ 4 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đây cũng là hai bị cáo được biết đến với vai trò là người bị hại trong vụ án xâm phạm chỗ ở của công dân liên quan đến.
Trùm giang hồ Đường Nhuệ đã được xét xử công khai trước đó.
Theo cáo trạng, vào tháng 1 năm 2013 và tháng 1 năm 2016, vợ chồng Nguyễn Văn Lẫm đã hai lần vay nợ của ông Đỗ Văn Tới.
Trú tại tổ 13 phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tổng số tiền 900 triệu đồng bằng hợp đồng thế chấp tài sản là xe ô tô Camry.
Tháng 4 năm 2017, trong khi chưa trả nợ, vợ chồng Lẫm đã đem chiếc xe bán cho người khác.
Khi bị tố giác hai vợ chồng bị cáo có hành vi gian dối, hòng từ bỏ trách nhiệm trả nợ và chiếm đoạt số tiền đã vay.
Hai bị cáo cho rằng trùm giang hồ Đường Nhuệ cùng đàn em đến chiếm giữ, xâm nhập trái phép trụ sở công ty Lâm Quyết vào tháng 10 năm 2017.
Và lấy đi nhiều tài liệu quan trọng, trong đó có giấy biên nhận xác nhận đã trả nợ cho ông Tới.
tháng sáu năm hai nghìn mười chín tnd tp thái bình đưa ra vụ án xét xử sơ thỏa
Thái Bình đưa ra vụ án xét xử sơ thẩm lần 1 và tuyên phạt hai bị cáo tổng cộng 27 năm tù giam về tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 11 tháng 5 năm 2020, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên hủy bản án sơ thẩm số 25 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Kiến nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh trả hồ sơ, yêu cầu điều tra toàn bộ vụ án.
Đồng thời áp dụng thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam thành bảo lãnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
tnd tp thái bình đưa ra vụ án xét xử sơ thỏa số hai năm của tnd tp thái bình trả hồ sơ yêu cầu điều tra toàn bộ vụ án

Các đối tượng đã đánh bạc với tổng số tiền gần 55 tỷ đồng.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 100 triệu đồng, 12 điện thoại di động, hai máy tính để bàn.
Và nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị và các bạn, vào dịp Tết Nguyên đán cận kề khiến cho nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Và đây cũng là thời điểm mà các đối tượng thường lợi dụng để thực hiện hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong thời gian đầu ra quân.
Cao điểm đấu tranh, lực lượng chức năng đã thu giữ số lượng lớn hàng giả, hàng nhái, không có hóa đơn chứng từ.
Bằng nhiều con đường và thủ đoạn tinh vi khác nhau, các đối tượng đã tìm đủ mọi cách để tuồn hàng vào thị trường tiêu thụ nội địa.
Ngày 24 tháng 12, một dây chuyền sản xuất bột trét giả nhãn hiệu Jotun và Dilac cực tinh vi được công an quận Liên Chiểu bắt quả tang.
Tiếp đó hàng loạt lô hàng ngoại nhập gồm quần áo, mỹ phẩm không hóa đơn chứng từ bị thu giữ.
Còn đây là lô hàng gồm 2.810 bao thuốc lá điếu ngoại nhập, 1.250 điếu xì gà, 2.173 sản phẩm điện tử và đồ gia dụng các loại được công an quận Thanh Khê đấu tranh bắt giữ.
Phần lớn các sản phẩm đều được giao dịch qua mạng xã hội, các trang thương mại điện tử nên đều không rõ nguồn gốc.
Cơ quan công an đã tạm giữ các lô hàng nói trên và tiếp tục xác minh làm rõ.
Số lượng các vụ vi phạm và số lượng hàng hóa vi phạm thì thực tế.
Qua cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của đội cảnh sát kinh tế thì thấy nó diễn ra thường xuyên liên tục.
Nó không hề có dấu hiệu giảm, đặc biệt đến cái giai đoạn cuối năm, giai đoạn Giáng sinh.
Tết dương lịch và Tết âm lịch này thì hàng hóa về càng nhiều hơn và càng có cái hành vi vi phạm của các cơ sở kinh doanh nhiều hơn.
Lợi nhuận cao, hàng hóa dồi dào nên nhiều đối tượng đã lợi dụng mọi thủ đoạn tinh vi tuồn hàng vào thị trường nội địa.
Các đối tượng thường xé lẻ, trà trộn hàng thật vào hàng giả, cất giấu nhiều nơi để vận chuyển.
Hơn nữa, sự vào cuộc của các nhà bảo hộ nhãn hiệu không quyết liệt nên công tác đấu tranh cũng gặp không ít khó khăn.
Về luật thì nó còn nhiều cái nó cũng còn vướng mắc trong xác định hàng giả, hàng thật.
Và đồng thời cái khó khăn vướng mắc ở đây là khi vi phạm nhãn vác thì nhà sản xuất, nhà được bảo hộ.
Cái quyền đó người ta không đồng hành với mình trong công tác tố giác tội phạm.
Người ta sợ ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của người ta, ảnh hưởng đến cái thị trường, thị phần của người ta.
Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát kinh tế Đà Nẵng đã bóc gỡ 223 vụ, 222 đối tượng liên quan đến các hoạt động buôn lậu.
Sản xuất, vận chuyển hàng cấm, giá trị hàng hóa tịch thu gần 10 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, công tác đấu tranh với loại tội phạm này sẽ tiếp tục được đẩy nhanh và quyết liệt hơn nữa.
Để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Khuyến cáo đối với người dân là khi mình mua hàng để sử dụng thì đặc biệt thì phải mua những cái cửa hàng có uy tín.
Và xem những mẫu mã, ngày giờ sản xuất, những cái tiêu chí ở trên cái sản phẩm đó xem nó có đúng hay không.
Nếu mình nghi ngờ thì đề nghị là thông tin cho các cơ quan chức năng để người ta xác minh, người ta trả lời.
Để những sản phẩm đến tay người tiêu dùng phải là đảm bảo chất lượng, an toàn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng, mỗi người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Khi phát hiện cơ sở kinh doanh có hành vi gian lận thương mại, bán hàng cấm.
Thưa quý vị, mới đây hai đối tượng cùng nhau góp tiền mua 40 bánh heroin với mục đích bán sang Trung Quốc kiếm lời.
Sau khi mua được hàng, chúng đã thuê một đối tượng khác vận chuyển thuê từ huyện Bảo Yên đến khu vực biên giới xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phát hiện.
Các đối tượng bị bắt gồm Ma Xín Lữ sinh năm 1994, Vàng Xeo Sầu sinh năm 1975 và Vàng Xeo Quáng sinh năm 1973, cùng chú tại huyện Mường Khương.
Tăng vật tại hiện trường gồm 40 bánh heroin, một xe mô tô, một xe ô tô và một số tài liệu khác có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận Vàng Xeo Sẩu và Ma Xín Lữ cùng nhau góp tiền.
Mua 40 bánh heroin trên với giá 130 triệu đồng một bánh với mục đích bán sang Trung Quốc kiếm lời.
Sau khi mua được hàng, chúng thuê Vàng Xeo Quáng vận chuyển thuê từ huyện Bảo Yên đến khu vực biên giới xã Bản Lầu, huyện Mường Khương với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Vào ngày 27 tháng mười hai, Vàng Xeo Quáng nhận ma túy được đóng gói trong một chiếc bao tải rồi đặt trên phía trước xe máy của mình.
Sau đó điều khiển đi theo hướng đến xã Bản Lầu, còn Lữ và Sẩu đi xe ô tô theo sau.
Tuy nhiên, khi các đối tượng di chuyển.
Đến khu vực cây xăng thuộc thôn Tiên Phong, thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng thì bị lực lượng phối hợp phát hiện bắt giữ.
Tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa kiểm tra và phát hiện 16 nam nữ thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vào hồi 2 giờ ngày 27 tháng 12, Công an huyện Bình Giang phối hợp với Công an xã Long Xuyên tiến hành kiểm tra quán karaoke Top địa chỉ tại thôn Cậy, xã Long Xuyên.
Tại phòng vip năm.
Của quán, lực lượng chức năng phát hiện 16 đôi nam nữ thanh niên có biểu hiện tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm, cả 16 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 6 đối tượng hỗn chiến ở xã Tam Giang, huyện Crong Năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa thi hành lệnh bắt tạm giam thêm ba đối tượng để điều tra về tội giết người.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Thế, La Văn Hoàn và La Văn Tuân cùng chú tại xã Ea Tam, huyện Crong Năng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Ining Mlo, Iyumi Mlo và Lâm Văn Hiệp chú cùng xã cũng về tội giết người.
Nạn nhân của vụ án là anh Văn Quốc Huy, chú tại xã Iapop, huyện Crong Năng.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 5, Thế điều khiển xe máy chở Hiệp đi từ thị trấn Crong Năng về nhà ở xã Gia Tam.
Trên đường đi Thế có tăng ga vượt qua xe máy do anh Đào Duy Hải điều khiển chở theo anh Huy đi phía trước.
Cho rằng Thế và Hiệp chạy xe hỗn láo nên anh Hải đã điều khiển xe vượt lên ép xe Thế dừng lại rồi dùng tay tát mỗi người một cái.
Vì bực tức nên Hiệp liền gọi điện rủ các đối tượng còn lại đến giúp mình đánh trả thù.
Đến đêm cùng ngày, sáu đối tượng bắt gặp nhóm anh Huy.
Nên đã cầm dao lao vào đánh chém.
Hậu quả của trận hỗn chiến làm anh Huy bị đâm trọng thương.
Rất may được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên anh Huy không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng tỷ lệ thương tật 60.
Vào chiều ngày 27 tháng 12, phiên tòa xét xử bị cáo Tất Thành Cang sinh năm 1971.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy tp hcm và 19 bị cáo về tội tham ô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Vụ án xảy ra tại công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Trong vụ án này, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn.
Một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco với vai trò cầm đầu xuyên suốt vụ án.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm hoàn tất việc công bố cáo trạng.
Bị cáo Tề Trí Dũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng nêu trên.
Bị cáo Tề Trí Dũng cho biết quá trình đề xuất trình duyệt và thực hiện phương án phát hành.
Triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim.
Công ty Nguyễn Kim không biết được hành vi của mình là sai.
Quá trình điều tra, Dũng cho rằng đã thực hiện thủ tục bán cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Là làm theo sự chỉ đạo của ông Tất Thành Cang.
Hội đồng xét xử cũng đã thẩm vấn Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc.
Và một số nguyên cán bộ công ty để làm rõ các sai phạm tại Sadeco.
Các bị cáo cũng thừa nhận hành vi đã thống nhất và tham mưu cho Dũng thực hiện.
Việc phát hành 9 triệu cổ phần giá rẻ gây thiệt hại 1.103 tỷ đồng.
Trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng, phần còn lại là thiệt hại của các cổ đông.
Ngày hôm nay hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo.
Liên quan đến đường dây đánh bạc khủng bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua.
Lên đến trên 2.000 tỷ đồng do công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng.
6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Thêm hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân sinh năm 1986.
Trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ và Lê Thị Thủy sinh năm 1972.
Trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an cũng thu giữ.
Các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng.
Có tham gia vào đường dây đánh bạc dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền.
Do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu.
Đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.
Đồng loạt khám xét nơi ở của 11 đối tượng liên quan, lực lượng công an thu giữ.
Nhiều tài liệu vật chứng liên quan với khoảng 100 điện thoại di động các loại.
Nhiều máy phách, máy in, máy tính, nhiều phơi ghi lô đề và trên 5 tỷ đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tài sản có giá trị khác. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 60 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bắt tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú 46 đối tượng.
Một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi với lãi suất 360% một năm.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc khởi tố.
Nhóm đối tượng này gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công.
Đều trú tại huyện Eka tỉnh Đắk Lắc.
Nhóm này do Hiển cầm đầu và thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất cao.
Các đối tượng sẽ giải tờ rơi trên các tuyến đường của thành phố Buôn Ma Thuột.
Để quảng cáo cho vay tiền.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Nếu khách hàng không có khả năng chi trả.
Thì nhóm này sẽ chửi bới, đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay.
Với lãi suất 360 một năm với tổng số tiền giao dịch trên 600 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời điểm này là lúc mà các đối tượng buôn lậu bắt đầu tập kết hàng hóa.
Để đem về nội địa để chuẩn bị tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Các mặt hàng của các đối tượng buôn lậu đem về nội địa là bia, rượu.
Các loại thuốc lá và đặc biệt là pháo nổ.
Mặc dù dịch bệnh Covid đang có nhiều diễn biến phức tạp trên.
Khu vực biên giới, nhưng mà các đối tượng buôn lậu vẫn bất chấp.
Để đưa hàng về nội địa tiêu thụ.
Và trước thực trạng trên, các lực lượng chống buôn lậu ở Quảng Trị.
Đang tăng cường nhiều giải pháp phòng chống buôn lậu trên biên giới.
Cũng như nội địa.
Theo chân các chiến sĩ trinh sát của lực lượng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Quảng Trị. Chứng kiến những hình ảnh này.
Mới thấy hết sự liều lĩnh của các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9. Mua tại chợ Lao Bảo, em mua về để kiếm lời thì gặp mấy anh công an sợ mấy thang bỏ chạy. Tôi biết hành vi của tôi là sai.
Bằng nhiều phương thức thủ đoạn như cho người theo dõi lực lượng chức năng.
Dùng xe hạ tải thay nhau dò đường. Khi thấy lực lượng chức năng sẵn sàng quay đầu bỏ chạy.
Đây là những thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu trên tuyến quốc lộ 9.
Và trên biên giới ở Quảng Trị. Chúng tôi tổ chức các lực lượng trinh sát nắm địa bàn.
Nắm chắc về đối tượng, phương thức thủ đoạn và các nhóm đối tượng.
Có những giải pháp hiệu quả nhất.
Những trường hợp mà các đối tượng manh động chống người thi hành công vụ.
Cản trở, chúng tôi sẽ có phương án phải bắt được, xử lý được những đối tượng đó.
Từ đầu tháng 9 đến nay, lực lượng công an, hải quan và biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ gần 120 vụ buôn lậu, trị giá hàng hóa gần 12 tỷ đồng.
Khởi tố một vụ buôn lậu gỗ.
Chúng tôi đang đẩy mạnh đồng bộ các biện pháp nắm tình hình.
Phối hợp với các lực lượng của bạn và lực lượng của ta.
Tăng cường biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn trên biên giới.
Chúng tôi đã điều động lực lượng lên cho các tuyến trọng điểm.
Tập trung ưu tiên lực lượng nắm chắc tình hình.
Và phối hợp với các lực lượng là tuần tra khóa chặt trên biên giới.
Tình hình buôn lậu trên tuyến đường 9 giai đoạn này còn có nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy, cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn từ các ngành chức năng trên biên giới.
cũng như nội địa để ngăn chặn hàng lậu xâm nhập vào nội địa.
Cũng như các thủ đoạn vận chuyển tinh vi và manh động như hiện nay.
Xin được cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết đến nay đã có gần 1,26 triệu bệnh nhân COVID-19.
Ở nước ta khỏi bệnh.
Trong số các ca đang điều trị thì có hơn 7.600 trường hợp nặng.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua đó là Bắc Cạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 146,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi một là bảy mươi.
Triệu liều, tiêm mũi 2 là 66,4 triệu liều, tiêm mũi 3 là 2,7 triệu liều.
Về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai tới mười bảy tuổi.
Bộ Y tế cho biết các tỉnh thành phố đã triển khai tiêm được 11,2 triệu liều.
Trong đó có 7,3 triệu mũi một và gần 3,9 triệu mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 80,7% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều vaccine.
Là 42,5% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Các địa phương đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản.
Cho nhóm tuổi này là Hà Nam, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Bình Dương, Bạc Liêu và Hậu Giang.
Thưa quý vị, Hà Nội hiện có hơn 20.000 F đang điều trị.
Trước tình hình dịch Covid diễn biến phức tạp vào ngày 27 tháng mười hai.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành kế hoạch ứng phó.
Với biến chủng mới của SARS cov 2, chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Ubnd tp Hà Nội đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp gồm.
Tăng cường giám sát kiểm dịch tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Tăng cường giám sát phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc biến thể Omicron.
Tại địa bàn dân cư, cơ quan, xí nghiệp, doanh nghiệp.
Tổ chức giám sát bằng xét nghiệm nhằm phát hiện sớm nhất các trường hợp nhiễm biến thể omicron.
Tăng cường cập nhật thông tin liên tục trên thế giới về biến thể Omicron.
Để có đánh giá đúng mức về sự nguy hiểm.
Chuẩn bị các biện pháp phòng ngừa, can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp hiệu quả.
Triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, kiện toàn và triển khai đồng bộ hệ thống phòng chống dịch.
Từ cấp thành phố đến cấp quận huyện thị xã và xã phường thị trấn.
Ứng phó linh hoạt tùy thuộc theo cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Tiếp tục triển khai đầy đủ và hiệu quả các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Tại cộng đồng. Tiếp tục duy trì các biện pháp phòng bệnh không đặc hiệu như tuân thủ thông điệp 5K.
Đảm bảo an toàn cho các cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở kinh doanh sản xuất và khu vực tập trung đông người.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu Sở Y tế Hà Nội cần phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài, tổ chức giám sát người nhập cảnh.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài theo đúng quy định. Tăng cường giám sát để phát hiện và tổ chức cách ly kịp thời.
Các trường hợp người nhập cảnh có các triệu chứng sốt ho, đặc biệt là các hành khách.
Hoặc chuyến bay đến hoặc về từ các quốc gia ghi nhận ca bệnh mắc biến chủng Omicron.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Đào, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại số 1 Lương Yên, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m57 và có sẹo chấm cách 1,5 cm dưới mép phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Là đối tượng Mạch Thị Thu Hà, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 7B, tập thể Bờ Sông.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đầu mắt phải.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thị Hà, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Đề.
Xã Hà Ngọc, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m59 và có nốt ruồi dưới đuôi mắt trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.